Hiện trên địa bàn tỉnh Quảng Nam có 9 chi nhánh đang hoạt động theo quy trình chung của công ty tài chính F88.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện 5 chi nhánh có các sai phạm như lập sổ quản lý, lưu trữ số liệu.
Tình hình hoạt động kinh doanh không đúng hoặc không đầy đủ theo quy định của Bộ Công an.
Báo cáo định kỳ về tình hình kết quả thực hiện các quy định về an ninh trật tự không đúng thời gian.
Không trung thực, không đầy đủ, không có kho quản lý tài sản cầm cố theo quy định.
Với các sai phạm trên, lực lượng công an lập hồ sơ và sẽ xử lý theo quy định.
Vào chiều ngày 13 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã đồng loạt khám xét.
Tại 5 địa điểm liên quan tới vụ khai thác khoáng sản trái phép tại huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Trước đó khoảng một tuần, Công an tỉnh Nghệ An đã tiến hành kiểm tra hoạt động khai thác đất.
Tại khu vực điểm mỏ núi Dứa thuộc xã Nghi Hưng của công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Nam.
Thứ sáu, xã Nghi Hưng, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Tại hiện trường, công an tỉnh Nghệ An phát hiện 4 phương tiện đang có dấu hiệu hoạt động khai thác.
Vận chuyển đất ngoài phạm vi danh giới được cấp phép.
Đoàn kiểm tra đã yêu cầu dừng toàn bộ hoạt động và tiến hành lập biên bản.
Hồ sơ ban đầu và tạm giữ bốn phương tiện theo quy định.
Đến thời điểm hiện tại, công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Nam đã khai thác vượt trữ lượng.
Cho phép hơn 300.000 mét khối khoáng sản. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, vào rạng sáng nay, tại khu vực đường Cộ thuộc ấp Mỹ Phú.
Xã Vĩnh Châu, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, tổ công tác thuộc phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh.
Phối hợp với tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh và công an thành phố Châu Đốc phát hiện bắt giữ.
Một vụ buôn lậu trong đêm, thu giữ 5.000 bao thuốc lá lậu và 5 xe mô tô.
Vào thời điểm trên, tổ công tác phát hiện hai đối tượng điều khiển xe mô tô chở nhiều hàng hóa nghi vấn.
Nên tiến hành dừng phương tiện kiểm tra, phát hiện tổ công tác lợi dụng đêm tối.
Các đối tượng liền bỏ lại phương tiện cùng với tăng vật nhảy xuống kênh bỏ trốn.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên hai xe mô tô đối tượng bỏ lại.
Có vận chuyển 2.500 bao thuốc lá ngoại nhập lậu. Kiểm tra khu vực xung quanh, tổ công tác tiếp tục.
Phát hiện ba xe mô tô và 2.500 bao thuốc lá ngoại nhập lậu chứa trong giỏ sách và bọc ni lông màu đen.
Đồng thời bắt giữ các đối tượng Ngô Hoàng Oai trú tại thành phố Châu Đốc đang canh đường cho các đối tượng.
Vận chuyển thuốc lậu. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày 15 tháng 4 tới đây, các thuê bao chưa tiến hành chuẩn hóa thông tin.
Có nghĩa là dữ liệu thuê bao không trùng khớp với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư sẽ tiếp tục bị khóa hai.
trước đó từ ngày một tháng bốn đến ngày năm tháng năm các thuê bao chưa tiến hành chuẩn hóa thông tin
Các nhà mạng đã tiến hành khóa một chiều các thuê bao chưa điều chỉnh thông tin theo quy định.
Theo thống kê, đã có khoảng 1,67 triệu sim đã bị khóa một chiều từ sau ngày 31 tháng 3.
Đại diện một số nhà mạng cho biết, nhiều thuê bao sau khi bị khóa một chiều mới tiến hành đi làm các thủ tục.
Đơn cử như trường hợp của anh Kiên. Ngày hôm nay, khi gần đến thời hạn thuê bao bị khóa hai chiều.
Anh mới tới cửa hàng để chuẩn hóa thông tin.
Hiện tại sim của mình đang bị khóa một chiều rồi.
Mình nhận được thông báo nhưng mà do tính chất kiểu công việc bận mà không đi làm được sớm.
Chúng tôi cũng hỗ trợ là cập nhật cái căn cước mới nhất cho khách hàng.
Và có những khách hàng họ không chính chủ và chúng tôi cũng bằng một số cái biện pháp nghiệp vụ.
Thì chúng tôi cũng hỗ trợ khách hàng cập nhật và hướng dẫn khách hàng các cái thủ tục để khách hàng có thể sử dụng được tiếp dịch vụ.
Tính đến nay đã có gần 400.
80.000 thuê bao đã đi chuẩn hóa lại thông tin cá nhân, đạt 28,3% tổng số thuê bao bị khóa.
Như vậy là còn khoảng 1,1 đến 1,2 triệu sim có nguy cơ bị khóa hai chiều theo quy định.
Hiện các nhà mạng đang tích cực đưa ra những khuyến nghị khách hàng nên sớm thực hiện bổ sung điều chỉnh thông tin theo quy định trước ngày 15 tháng 4.
Đến thời hạn ngày 15 tháng 4 là những trường hợp thuê bao chưa tiến hành chuẩn hóa thông tin thì sẽ bị khóa hai chiều.
Tức là không thể nhận cuộc gọi hay tin nhắn.
Và những trường hợp này bắt buộc phải ra các điểm nhà mạng để mở khóa hai chiều.
Và đến ngày 15 tháng 5, những trường hợp này nếu chưa tiếp tục được chuẩn hóa thông tin thì sẽ bị tiến hành thu hồi số.
Tiếp tục là các nhà mạng cần phải rà soát tiếp những cái tập thuê bao còn lại liên quan đến những cái dữ liệu mà số liệu nó chưa thực sự chính xác.
Nó còn mờ hoặc là những cái số liệu mà dùng những cái chứng minh thư mà đã hết hạn sử dụng.
Đây không phải là một cái đợt cuối cùng.
Cũng mong rằng là cái người sử dụng cũng thấy.
Rằng cái lợi ích mang lại cho bản thân mình.
Hoạt động chuẩn hóa thông tin thuê bao đã nhận được sự ủng hộ của người dùng.
Người sử dụng vẫn có thể thực hiện việc gửi tin nhắn TTTB tới đầu số 1414 để tự kiểm tra nhằm kịp thời cập nhật thông tin thuê bao của mình.
Qua đó góp phần hạn chế dịch vụ tin nhắn rác, cuộc gọi rác và xây dựng môi trường tiêu dùng thông minh, an toàn.
Chính phủ vừa ban hành Nghị định số 11/2023 NDCP về thành lập và quy chế hoạt động của Quỹ hỗ trợ.
Phát triển nghề cá Khánh Hòa.
Quỹ hỗ trợ phát triển nghề cá Khánh Hòa là quỹ quốc gia được chính phủ thành lập và giao cho Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa trực tiếp quản lý.
Quỹ hoạt động theo mô hình đơn vị sự nghiệp công lập trực thuộc Ủy ban Nhân dân tỉnh, không vì mục tiêu lợi nhuận.
Có tư cách pháp nhân, con dấu riêng và được mở tài khoản tiền gửi đối với nguồn gốc từ ngân sách nhà nước tại kho bạc nhà nước.
Và mở tài khoản tiền gửi đối với nguồn từ tổ chức doanh nghiệp, cá nhân tài trợ tại kho bạc nhà nước hoặc ngân hàng thương mại theo quy định của pháp luật.
Quỹ có nhiệm vụ tiếp nhận, quản lý, sử dụng các nguồn tài chính của quỹ theo quy định, tài trợ cho các hoạt động, dự án phục vụ phát triển nghề cá.
Đầu tư phát triển nghề cá, đầu tư cho các hạng mục công trình hạ tầng cảng cá, cơ sở chế biến, dịch vụ hậu cần nghề cá.
Và các công trình thiết yếu khác phòng chống thiên tai, phục vụ dân sinh tại huyện Trường Sa chưa được ngân sách nhà nước đầu tư hoặc đầu tư chưa đủ.
Thưa quý vị, tại thành phố Đà Nẵng, mô hình tuyến phố thanh toán không tiền mặt đang được nhân rộng ở nhiều địa phương.
Và nhận được sự hưởng ứng tích cực của người dân và du khách.
Điều này đang dần thay đổi thói quen thanh toán trực tiếp bằng tiền mặt sang thanh toán bằng phương thức quét mã QR code.
Chuyển khoản, góp phần đẩy nhanh phát triển kinh tế.
Số và xã hội số. Quầy bánh mì nhỏ này của bà Ngô Thị Thúy Hoa vừa được trang bị mã QR code để thanh toán trực tuyến.
Rất hào hứng với hình thức mới này, bà luôn khuyến khích khách hàng của mình thanh toán bằng cách quét mã QR code.
Nhiều người tới mua cũng rất ngạc nhiên và thích thú.
Đó mới đầu không biết rồi phường ngân hàng rồi xuống họ cũng bài vẽ mình, họ cũng bà vẽ mình cũng số này nọ cho đưa số tài khoản mình cho đó. Mình lần lần mình cũng quen thôi. Nhưng mà nhân dân họ bên đây họ mua họ cũng dùng tiền quẹo thì rồi họ quét cũng nhiều lắm.
Bây giờ hiện tại mấy người già chưa quen chứ lần lần rồi cũng quen hết tay, chưa thấy rất là tốt, không có vấn đề gì hết.
Hồi nào giờ cũng chưa thấy, nhưng mà tự nhiên tình cờ tới mua mì thì thấy là cũng bất ngờ.
Những cái quán nhỏ này mà có những cái mã QR này cũng rất tốt, khi nào mà mình lỡ mình đi không có tiền thì mình cũng quét được cái mã đó.
Nên thành thử ra thấy cái quán nhỏ này cũng hiện đại đó.
Hiện tại 100% hộ kinh doanh trên tuyến.
Phố Huỳnh Thúc Kháng, phường Nam Dương, quận Hải Châu đã trang bị mã QR code để thanh toán trực tuyến.
Các hộ kinh doanh còn khuyến khích khách hàng thanh toán không tiền mặt bằng nhiều hình thức khuyến mại.
Như quét mã QR sẽ được giảm giá 10%.
Với sự đồng lòng của các hộ kinh doanh, thói quen dùng tiền mặt của khách hàng đã có sự thay đổi rõ rệt.
Nhiều người khi đến đây ăn uống đã tự tin không mang theo tiền, chỉ cần mang theo điện thoại.
Em thường xuyên là không đem tiền mặt trong người.
Tại vì em thì cảm giác nó bị.
Hơi bị rơi mắt hay gì đó, em cảm giác tiêu tiền nhiều.
Nên em đi ăn các có hàng quán mà có cái chỉ có mình QR này em rất là tiện lợi và nhanh chóng nữa.
Việc khách hàng vào thì thường xuyên hay hỏi người ta là họ muốn chuyển khoản và hay là tiền mặt.
Thì đa số khách thời buổi bây giờ thì công nghệ rồi, cho nên là ai cũng muốn chuyển khoản hết.
Nhưng mà cũng một số người thì họ không biết chuyển khoản bằng cách nào.
Hoặc là cái quét mã QR nó còn mới kìa.
Cho nên là một số người không biết thì thông qua đó cũng hướng dẫn cho người ta.
Để mô hình này thực sự đi vào thực tế, địa phương cũng đã đẩy mạnh tuyên truyền giúp người dân thấy được tiện ích của mô hình này.
Để dần dần thay đổi thói quen, hướng tới xây dựng tuyến phố thanh toán không tiền mặt trên tất cả các tuyến đường.
Thì cũng nhằm thúc đẩy khuyến khích người tiêu dùng và doanh nghiệp và sử dụng các phương tiện thanh toán không dùng tiền mặt khi mua sắm, giao dịch. Thì.
Đồng thời tạo cơ hội cho người dân trên địa bàn được trải nghiệm các dịch vụ, các chính sách ưu đãi của các tổ chức tín dụng.
Trung gian thanh toán, các nhà cung cấp dịch vụ.
Từ đó thì xây dựng cái thói quen thanh toán không tiền mặt trong việc mua sắm chi tiêu.
Kinh doanh cho người dân trên địa bàn phường, góp phần thành cùng thành phố và quận Hải Châu.
Thực hiện cái việc chuyển đổi số thành công trên tất cả các lĩnh vực.
Hiện tại thành phố Đà Nẵng đã triển khai 4 tuyến phố thanh toán không tiền mặt là Nguyễn Văn Linh, Trần Văn Trứ, Nguyễn Hữu Thọ và Huỳnh Thúc Kháng.
Trước đó, thành phố cũng đã áp dụng việc thanh toán không dùng tiền mặt cho hơn 1.000 tiểu thương tại chợ Cồn, chợ Hàng và chợ Đống Đa.
Tạo nhiều thuận lợi cho người dân và du khách.
Tiếp theo chương trình là các thông tin kinh tế đáng chú ý đến từ trường quay phía Nam. Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Trong quý 1 2023, lần đầu tiên thành phố Hồ Chí Minh có mức tăng trưởng GRDP chỉ đạt là 0,7%, thấp nhất của cả nước.
Xếp hạng 56 trong tổng số 63 tỉnh thành và nói như Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên.
Có thể coi 4 quý trong năm như 4 trận đấu vòng loại, và trong trận đấu đầu tiên thì thành phố đã thua đậm.
Thì ba trận còn lại đều là những trận chung kết để lấy lại những gì đã mất.
Dữ liệu của Tổng cục Thống kê cho thấy GDP của thành phố Hồ Chí Minh trong quý 1 ước đạt khoảng
Tỷ đồng, chỉ tăng trưởng 0,7% so với cùng kỳ năm ngoái. Đây là mức tăng trưởng thấp nhất trong năm thành phố.
Trực thuộc Trung ương đưa Thành phố Hồ Chí Minh về danh sách 10 địa phương có tốc độ tăng trưởng thấp nhất cả nước.
Nhiều chuyên gia kinh tế đánh giá đây là mức tăng trưởng rất thấp, gần như không đáng kể và rất đáng lo ngại.
Về nguyên nhân, nhiều ý kiến cho rằng sau đại dịch thành phố Hồ Chí Minh có ba công cụ làm động lực để kéo nền kinh tế.
Phục hồi, phát triển nhưng chưa tận dụng được. Cụ thể, quý 1 năm 2023, thành phố đã bỏ hoàn toàn công cụ đầu tư công.
Để kích thích nền kinh tế, chỉ giải ngân được 2% tổng số vốn giao 43.443 tỷ đồng, tức khoảng 951 tỷ đồng.
Cùng với đó, thành phố cũng không sử dụng hiệu quả công cụ hấp thụ vốn cả ở đầu tư công và đầu tư tư nhân.
Hàng trăm dự án hiện tắc nghẽn không hấp thụ được vốn. Ngoài ra, công cụ phát triển thị trường nội địa cũng chưa được thành phố phát huy.
Phần lớn mà chúng ta giảm tăng trưởng là nó phụ thuộc nhiều vào cái vấn đề về xuất khẩu.
Chẳng hạn như là các cái doanh nghiệp của mình sản xuất xuất khẩu họ không có đơn hàng.
Cho nên là từ quý 4 năm rồi đó là sa thải công nhân rất là nhiều rồi.
Vì vậy cho nên là chính vì cái người lao động họ cũng bị mất việc làm, thu nhập không ổn định.
Cho nên nó dẫn đến một cái hệ quả tiếp theo đó là cái chi tiêu của người dân cũng có xu hướng giảm.
Như vậy thì xuất khẩu giảm nè, rồi tiêu dùng cũng giảm, vấn đề về bán lẻ và thương mại dịch vụ thì nó cũng giảm.
Trên thực tế, hơn 65% GDP của thành phố Hồ Chí Minh được đóng góp lớn bởi khu vực dịch vụ.
Nhưng có đến 4 trên 9 ngành dịch vụ trọng yếu có mức tăng trưởng âm trong quý đầu năm.
Trong đó nặng nề nhất là lĩnh vực kinh doanh bất động sản giảm đến 16,2.
Điều này khiến giá trị gia tăng dịch vụ trong quý 1 của Tp hcm chỉ đạt 2,0.
Bị bỏ xa bởi bốn thành phố trực thuộc trung ương còn lại.
Cùng lúc này, giá trị gia tăng công nghiệp, xây dựng cũng ghi nhận giảm.
Thì theo tôi biết.
Mà thành phố Hồ Chí Minh không những năm nay đâu và những năm tới vẫn còn bị ảnh hưởng.
Đó là sang một số doanh nghiệp họ đã chuyển hướng về xuất nhập khẩu qua các cửa khẩu của các tỉnh khác.
Thay vì vào Hồ Chí Minh.
Thứ nhất là nó có thể tiện hơn.
Cái thứ hai, đâu đó nó cũng giảm được một phần chi phí về cơ sở hạ tầng.
Trong cái bối cảnh mà khủng hoảng kinh tế.
Mà sau Covid á, thì cái ngân sách thành phố nó đang cạn kiệt.
Thì chúng ta cũng rất cần có cái sự hỗ trợ của trung ương.
Tôi kỳ vọng là trong năm nay, năm tới này kia.
Thì cái ngân sách giữ lại của thành phố mình sẽ được tăng lên.
Ít nhất là trong cái giai đoạn khó khăn này để coi như là chúng ta tiếp sức để cho thành phố phục hồi.
Và khi thành phố phục hồi đó, thì đóng góp để mà nộp vào ngân sách trung ương đó, nó sẽ càng cao hơn nữa.
Trước mức tăng trưởng trong quý I vừa qua.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Phan Văn Mãi đã phải điểm mặt một số tồn đọng nhiều văn bản như Sở Tài nguyên và Môi trường.
Sở Quy hoạch và Kiến trúc, Sở Lao động Thương binh và Xã hội, Sở Kế hoạch và Đầu tư, Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố.
Từ đó đề nghị các đơn vị này phải có sự ra soát, phân nhóm cụ thể.
Trong tháng 4 phải công bố trên trang web của từng đơn vị và phải thông báo, báo cáo về Ủy ban nhân dân để rà soát các dự án đang nằm lại.
Nỗ lực để tháo gỡ cho các dự án chạy, kể cả dự án công và tư.
Đồng thời, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố cũng yêu cầu các đơn vị địa phương và mỗi cán bộ công chức viên chức phải quyết liệt hành động.
Tập trung rà soát lại với tinh thần trách nhiệm cao nhất, thực hiện tốt nhất chức trách của mình.
trung tâm ứng cứu khẩn cấp không gian mạng
Ứng cứu khẩn cấp không gian mạng Việt Nam vừa phát đi cảnh báo người dùng về tình trạng lừa đảo qua tin nhắn mạo danh ngân hàng lại tiếp diễn.
Với mức độ liên tục trong thời gian gần đây.
Theo đó, thì hàng loạt các ngân hàng cũng liên tục phát đi cảnh báo việc bị các đối tượng lừa đảo mạo danh gửi tin nhắn tới khách hàng để chiếm đoạt tài sản.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Thông báo khách hàng đã đăng ký kích hoạt dịch vụ tài chính toàn cầu có mức phí sử dụng từ 3 đến 6 triệu đồng.
Nếu muốn hủy thì truy cập đường dẫn, tài khoản của quý khách sẽ bị ngừng giao dịch, vui lòng liên hệ website.
Có không ít người dân nhận được tin nhắn giả mạo các ngân hàng thương mại để dẫn dụ vào đường link với mục đích đánh cắp thông tin.
Chiếm quyền quản trị tài khoản ngân hàng của người dùng.
Quyên đã nhận được không chỉ một đâu mà rất là nhiều các tin nhắn từ giả danh á, từ phía ngân hàng.
Họ gửi kèm theo một cái nội dung là tài khoản của bạn đang tiêu dùng tại nước ngoài.
Và nếu như đúng thì bạn hãy click vào cái đường link bên dưới và họ gửi kèm trong cái tin nhắn của mình luôn.
Trong những cái tin nhắn đó có những ngân hàng mà mình chưa mở tài khoản tại ngân hàng đó bao giờ.
Thực sự mình chưa mở tài khoản nhưng mà mình vẫn nhận được những cái tin nhắn lừa đảo kiểu như vậy.
Mới đây, Ngân hàng Vietcombank phát đi thông báo đã xuất hiện trở lại tình trạng lừa đảo giả mạo tin nhắn thương hiệu Vietcombank.
Với nội dung thông báo về việc ứng dụng VCB Digibank của khách hàng được phát hiện kích hoạt trên một thiết bị lạ.
Và yêu cầu khách hàng.
Vào đường link giả mạo đi kèm.
Không chỉ Vietcombank, hàng loạt ngân hàng khác cũng bị mượn tên để thực hiện trò lừa đảo.
Theo đại diện một ngân hàng, tình trạng lừa đảo mạo danh tin nhắn thương hiệu.
Tiếp tục gia tăng trở lại trong thời gian gần đây và ngày càng tinh vi hơn.
Cái hành vi của các đối tượng lừa đảo này ngày càng rất là tinh vi.
Và họ cũng biết ứng dụng cái công nghệ vào trong cái hành vi gian lận của họ.
Ban đầu cách đây 3-4 năm thì thường xuất hiện một cái tin nhắn kèm theo cái tên ngân hàng khó phân biệt.
Nhưng mà hiện nay họ tự thiết kế những cái website, họ tự thiết kế những cái user.
Những cái kênh liên lạc trên mạng xã hội gần giống như ngân hàng.
Để dẫn dắt người dùng vào các việc cung cấp thông tin không chính thống.
Và trên cơ sở đó họ trục lợi.
Thì người dùng cần phải rất là cảnh tỉnh và tỉnh táo đối với những cái hành vi lừa đảo này.
Cũng theo ngân hàng cho biết, các ngân hàng thường không yêu cầu khách hàng cung cấp thông tin cá nhân.
Qua các kênh như tin nhắn, email, phần mềm chat.
Do đó, việc xuất hiện các tin nhắn có nội dung này là.
Bất thường cần được xem xét một cách cẩn thận.
Người dân phải luôn luôn là nâng cao được cái tinh thần cảnh giác.
Và cũng không ngân hàng nào mà gọi điện hay là nhắn tin.
Để mà yêu cầu là phải gửi OTP hay là chuyển khoản gì cả.
Chắc chắn là không có ngân hàng nào làm điều đó.
Và nếu như mà có những cái vụ việc đó xảy ra thì người dân nên hết sức cảnh giác.
Và thậm chí là có thể gọi lên đường dây nóng của ngân hàng.
Để mà xác minh lại cái điều đó có đúng hay không.
Thì việc đầu tiên có thể khẳng định là nếu như khách hàng nhận được một cái.
Nhắn hay một cái email yêu cầu khách hàng cung cấp thông tin cá nhân khách hàng.
Thì cái đó là chắc chắn là giả mạo vì ngân hàng sẽ không bao giờ yêu cầu việc đó.
Thứ hai, nếu trong tin nhắn hoặc email yêu cầu khách hàng.
Click vào một cái đường link web nào đó, tên nó có thể tương tự như cái địa chỉ email của khách hàng.
Nhưng mà thì cũng không nên nhấn vào những cái đường link đấy.
Vì chắc chắn ngân hàng cũng sẽ không bao giờ yêu cầu.
Bước tiếp theo nữa là cần liên hệ ngay lập tức đối với ngân hàng.
Qua các kênh chính thống để có cái sự bảo vệ đối với tài khoản của mình.
Các website chính thức của các tổ chức.
Ngân hàng thường sử dụng giao thức HTTP và kết thúc bằng đuôi .vn.
Khi nhận được các tin nhắn, cuộc gọi có dấu hiệu lừa đảo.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
Bên cạnh đó, cung cấp các bằng chứng đã có tới các đơn vị chức năng của Bộ Công an.
Nơi gần nhất đề nghị xử lý vi phạm theo đúng quy định của pháp luật.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.